Ngày nay, việc lựa chọn tour du lịch phù hợp sở thích, nhu cầu, khả năng kinh tế đang ngày càng trở nên đơn giản, thuận tiện.
Thay vì phải đến trụ sở công ty du lịch, mất thời gian tìm hiểu tài liệu hoặc so sánh giá, chất lượng phục vụ giữa các nhà cung cấp dịch vụ theo kiểu truyền thống lâu nay.
Giờ đây, nhiều người đã có sự lựa chọn mới, đó là du lịch trực tuyến.
Tuy nhiên, đến nay các doanh nghiệp trong nước vẫn mới chỉ chiếm giữ được một thị phần nhỏ tại thị trường nhiều hứa hẹn này.
Du lịch trực tuyến, nguy cơ thua ngay trên sân nhà, đây là nội dung chính bài viết trên báo Nhân dân.
Du lịch trực tuyến đang trở thành một xu hướng phát triển tất yếu của ngành du lịch và Việt Nam đang được đánh giá là quốc gia giàu tiềm năng.
Nhưng trên thực tế, đã qua một thời gian khá dài từ khi loại hình kinh doanh du lịch này được triển khai, đến nay các doanh nghiệp trong nước vẫn mới chỉ chiếm giữ được một thị phần nhỏ.
Thực tế đáng lo ngại này phải chăng là do các doanh nghiệp du lịch Việt Nam đã nhập cuộc chậm trễ và thiếu quyết liệt?
Mời quý vị và các bạn tìm đọc nội dung chi tiết trên trang 8.
Báo Thanh Niên nêu thông điệp nói không với đồ nhựa dùng một lần.
Một khảo sát của Bộ Tài nguyên Môi trường cho thấy, tại Việt Nam, rác thải nhựa chiếm đến 7% tổng lượng chất thải rắn thải ra, tương đương với gần 2.500 tấn một ngày.
Đáng chú ý, lượng chất thải nhựa và túi ni lông cả nước chiếm khoảng 8 mười hai trong chất thải rắn sinh hoạt.
Như vậy, nếu tính trung bình khoảng 10% lượng chất thải nhựa và túi ni lông không được tái sử dụng mà thải bỏ hoàn toàn.
Thì lượng chất thải nhựa và túi ni lông thải bỏ ra môi trường xấp xỉ 2,5 triệu tấn một năm.
Trong khi người dân thủ đô đang thiếu diện tích công viên, cây xanh, thì tại một số công viên lớn, một phần đất công viên lại đang được sử dụng làm nhà hàng quán nhậu.
Trước tình hình đó, ngày 8 tháng 7 năm 2019, Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu các quận, huyện, thị xã ra sát.
Tổng hợp hiện trạng và xử lý nghiêm các vi phạm, khắc phục hoàn trả đúng mục đích.
Chiếm dụng chuyển đổi công năng công viên, vườn hoa, xử lý nghiêm, hoàn trả đúng mục đích là nhan đề bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Theo rà soát của Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị, Sở Xây dựng, hiện có hàng chục trường hợp sử dụng đất không đúng mục đích.
Tại 27 công viên, vườn hoa, khu đô thị trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, sau 2 năm kiên trì đôn đốc, yêu cầu giải quyết dứt điểm tồn tại, đến nay mới chỉ có 2 trường hợp được xử lý.
Có một thực tế là việc xử lý các vi phạm tại các công viên, vườn hoa không đơn giản bởi hầu hết đã tồn tại từ nhiều năm trước.
Có trường hợp được thực hiện theo chủ trương xã hội hóa, giao đất có thời hạn, có trường hợp liên quan đến tài sản của doanh nghiệp.
Trên báo Đại biểu Nhân dân có bài viết đáng chú ý, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước 6 tháng đầu năm vẫn rất ì ạch.
Bộ Tài chính xác nhận.
Lũy kế đến hết quý 2 mới có 35 trên 127 doanh nghiệp cổ phần hóa thuộc danh mục phải cổ phần hóa theo công văn 991 của Thủ tướng Chính phủ chưa đạt kế hoạch đề ra.
Lý giải về việc này, đại diện Bộ Tài chính cho rằng lý do trước tiên bởi một số bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
Chưa thực sự nghiêm túc triển khai kế hoạch cổ phần hóa, thoái vốn, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chấp hành chế độ báo cáo.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc
Thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.